Ngày 3 tháng 5 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thực hiện quyết định của Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về phân công giải quyết nguồn tin về tội phạm tại 9 dự án đất đai đầu tư phát triển nhà ở thương mại trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Quá trình xác minh điều tra, ngày 10 tháng 2 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 bị can sau.
1. Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 5.
Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cả năm bị can đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, ba lô đất số 18.
Thuộc quỹ đất hai bên đường 706B, nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn thụ lý điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung ngày 29 tháng 12 năm 2021 của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ngày 28 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có bản kết luận điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đề nghị truy tố bị can Nguyễn Hữu Tiến.
Và các đồng phạm Nguyễn Hồng Quân, Phạm Việt Sơn, Phạm Thị Phương Thư về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị hại.
Và những người có liên quan biết liên hệ với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để được giải quyết.
Vận chuyển thuê 21 bánh heroin với giá 60 triệu đồng, Sùng A Lù, trú tại bản Hô Bon, xã Phúc Khoa, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Ngày 9 tháng 2, tại km số 79 cộng 200 quốc lộ 4G bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, khu vực cần cầu Kính.
Ban chuyên án bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, Sùng A Lù khai 2 tuần trước đã nhận 21 bánh heroin tại nhà từ một người đàn ông dân tộc Mông.
Để vận chuyển thuê đến khu vực cầu kính xã Sơn Bình giao hàng với giá 60 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Lù đã giấu số ma túy trên.
Khi người mua hàng gọi điện lấy hàng, Lù mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Crong Park vừa bắt và xử lý một nhóm đánh bạc.
Tại quán cà phê ở xã Ea Yông, huyện Krong Pak.
Lực lượng công an bắt quả tang một nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc vỏ hạt dưa.
Ăn thua bằng tiền tại quán cà phê Duy thuộc thôn Tân Tiến, xã Ea Dông, huyện Crong Park do Nguyễn Thành Duy là chủ quán.
Trên chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 120 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Ngoài Duy còn có 13 đối tượng khác đều trú tại huyện Grong Park tham gia đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Yên Minh và huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang đang vào cuộc điều tra nhóm phượt thủ gây gổ đánh nhau với tài xế xe tải.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh xô xát giữa nhóm phượt và tài xế xe tải.
Nhóm phượt thủ mặc áo mưa khoảng 20 người có mâu thuẫn với tài xế xe tải biển kiểm soát Hà Nội.
Lúc này, nhóm thanh niên cầm mũ bảo hiểm lao lên ghế lái hành hung tài xế.
Lái xe đã bất ngờ nhấn ga đâm vào nhóm phượt khiến mọi người bỏ chạy.
Thực hiện hàng loạt các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và các tỉnh lân cận trong dịp Tết vừa qua.
Đối tượng Nguyễn Thanh Bình, 28 tuổi, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Bình thừa nhận từ ngày 28 tháng 1 cho đến thời điểm bị bắt.
Đã ra Đà Nẵng thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy, lợi dụng các khu dân cư vắng vẻ.
Nhà dân không có người trông coi thì lấy đoạn bẻ khóa xe rồi đem về quê thay biển số giả bán lại cho người quen.
Số tiền có được Bình dùng để ăn chơi và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận Liên Triểu đã truy thu được 4 xe máy là vật chứng của vụ án và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Mạng xã hội giờ đây đã trở thành thị trường giao dịch online rất lớn trong thời đại công nghệ thông tin phát triển.
Mặc dù đã liên tục cảnh báo về nạn lừa đảo mua bán xe máy qua mạng.
Nhưng nhiều người vẫn sập bẫy do tâm lý muốn mua xe xịn.
Giá rẻ, phản ánh tại tỉnh Quảng Nam.
Tháng 1 năm 2022, Công an huyện Duy Xuyên, Quảng Nam đã triệt xóa đường dây chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bắt ba đối tượng gồm Huỳnh Bá Thành, Trương Đức Mạnh và Trương Đức Thiên An.
Trong đó Thành là đối tượng cầm đầu đường dây.
Với thủ đoạn giao xe máy đắt tiền, giá rẻ và giả mạo công ty tài chính để cho vay online nhằm chiếm đoạt các khoản phí.
Số tiền mà các đối tượng đã chiếm đoạt lên đến 10 tỷ đồng.
Với hàng trăm bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Mình rao bán tất cả loại xe. Thì người ta mua những loại xe nào thì người ta sẽ tự liên hệ mình. Thì mình cứ căn cứ vào những ảnh trên mạng hoặc là từ những cái.

người ta thấy mình sẽ google một kiểu người ta tính thêm nào

Vấn đề mà biển số thì mình lên mạng.
thì ba biển số xong rồi thì giấy tờ thì photoshop là xong
Nếu trước đây mua xe được giao bán nhập lậu không giấy tờ.
Thì hiện tại các đối tượng đảm bảo có đầy đủ các loại giấy tờ.
Tạo lòng tin cho người mua.
Nhưng thực tế là giấy tờ giả được Photoshop tinh vi.
Muốn mua xe này, khách phải chuyển cọc trước từ 30 đến 50% tiền mua xe và các khoản phí khác.
Thực chất, đây chỉ là chiêu trò lừa đảo nhằm chiếm đoạt số tiền đặt cọc của khách hàng.
Hành vi lừa đảo này không có mới, nhưng đánh trúng tâm lý ham xe xịn, giá rẻ.
Nên đến nay vẫn có không ít người vì nhẹ dạ cả tin mà chuyển các khoản tiền đặt cọc.
các khó khăn của lọc xe này là không có tài liệu
Của cái loại tội phạm sử dụng công nghệ cao thì người bị hại thường là ở xa.
Khi các đối tượng này sử dụng công nghệ cao thì thường che giấu các hành vi vi phạm của mình.
Để phát hiện được cái tội phạm này thì chúng tôi cũng phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an tỉnh.
Chủ động nắm được các biện pháp nghiệp vụ mới để chủ động để phát hiện.
Thị trường mua bán online trên không gian.
Mạng ngày càng phổ biến nhưng khó kiểm soát.
Trong khi đó, các đối tượng phạm tội, thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi, khó lường.
Chính vì thế, người dân cần hết sức cảnh giác khi mua bán trên không gian mạng.
Tránh sập bẫy lừa của các đối tượng.
Thưa quý vị, sáng nay 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Trong vụ án giết người xuất phát từ va chạm giao thông xảy ra vào ngày ba Tết tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 2022, tức ngày 3 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp nhận tin báo về vụ án giết người tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nạn nhân là anh Thân Văn Tùng, sinh năm 1984, trú tại huyện Việt Yên, đã tử vong.
Sau 4 tiếng tích cực điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ, vận động đối tượng Vũ Văn Lực.
Sinh năm 1997, đầu thú về hành vi giết người.
Nguyễn Thành Sang sinh năm 1996 và Bùi Thế Quang sinh năm 1997 đầu thú cùng về hành vi che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày ba Tết, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Giữa hai bên xảy ra xô xát khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau vụ việc, các đối tượng lẩn trốn tại nhà Bùi Thế Quang rồi cùng nhau bàn bạc phi tang hung khí.
Liên quan đến vụ xô xát giữa tài xế xe tải và nhóm phượt thủ xảy ra tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra sau khi nhận được thông tin và đã tạm giữ một người trong nhóm phượt.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh xô xát giữa nhóm phượt và tài xế xe tải.
Tại địa phận xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Nhóm phượt thủ khoảng 20 người mặc áo mưa xảy ra mâu thuẫn với tài xế xe tải.
Mang biển kiểm soát Hà Nội. Lúc này một số thanh niên trong nhóm phượt đã cầm mũ bảo hiểm.
Lao lên ghế lái hành hung tài xế, số khác dùng đá ném liên tục về phía xe tải.
Lái xe sau đó bất ngờ lùi xe, nhấn ga tông vào nhóm phượt khiến mọi người bỏ chạy.
Cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy chưa bao giờ dễ dàng, nhất là đối với địa bàn các tỉnh vùng cao.
Bởi tại đây không chỉ nóng về tình trạng buôn bán, tàng trữ vận chuyển hàng trắng.
Mà còn nóng về tình trạng sử dụng ma túy của người dân.
Và để loại bỏ ma túy ra khỏi cộng đồng, đặt ra cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy nơi đây không ít khó khăn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Hai đối tượng Phạm Văn Dũng sinh năm 1986 và Trương Văn Toàn sinh năm 1962.
Vừa bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dũng khai nhận là con nghiện.
Lâu năm, sau khi nhận được tiền công làm thuê, Dũng và Toàn đã rủ nhau đi mua ma túy.
để về dùng dần trong dịp Tết vừa qua.
Đây là một trong nhiều vụ việc đã được công an huyện Mai Châu triệt xóa.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm vừa qua.
Theo công an huyện Mai Châu cho biết, tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện.
Chủ yếu ma túy nhỏ lẻ trong năm qua vẫn có nhiều dấu hiệu phức tạp.
Các đối tượng trong đường dây buôn bán, vận chuyển ma túy bị bắt.
Thường là các con nghiện hoặc thanh thiếu niên dân tộc thiểu số bỏ học sớm.
Không hiểu biết, không có công việc ổn định, bị rụ rỗ lôi kéo vào con đường cái chết trắng.
Trở thành công cụ.
Cho việc tiêu thụ, vận chuyển ma túy.
Địa bàn Mai Châu là địa bàn tập trung đông dân tộc Mông.
Với lại cái biểu hiện mua bán ma túy là họ theo dòng họ.
Nếu mà quá trình đấu tranh mà mình không có ý kiến của trưởng dòng họ rất là khó.
Đặc biệt khó khăn thứ hai là anh em ở dưới này không có ai là người Mông.
Không hiểu được tiếng Mông.
Ví dụ như bọn em thì là người ở nơi khác đến rất là khó khăn.
Thứ hai nữa là cái lực lượng của bọn em rất là mỏng.
Tuy là lượng mỏng nhưng mà cũng đã xây dựng đặc tình, bám sát địa bàn và nắm được nhiều thông tin.
Vì vậy là công tác mà phá án cũng có nhiều cái thuận lợi.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy.
Công an huyện Mai Châu đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của toàn dân.
Nhất là đối với thanh thiếu niên, học sinh, không để kẻ xấu lợi dụng.
lôi kéo vào hoạt động liên quan đến ma túy.
Vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm và tệ nạn ma túy. Huyện Mai Châu được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy, đối tượng nghiện đa số là thanh thiếu niên mới lớn, thứ hai là một số các đối tượng đã có tiền án tiền sự về ma túy.
Các đối tượng này là thường sử dụng các loại vũ khí và công cụ hỗ trợ chống trả với lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Chúng tôi xác định ngay từ đầu.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị xây dựng kế hoạch cụ thể.
Phân công lực lượng cụ thể để phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Để tôi để đảm bảo cái chỉ tiêu giao khoán của cả năm.
Với sự quyết tâm cao của lực lượng điều tra tội phạm ma túy.
Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình hy vọng rằng tệ nạn ma túy sẽ được kiềm chế.
Và giảm tới mức thấp nhất.
Đảm bảo sự bình yên cho nhân dân vùng cao này.
Một ổ nhóm tội phạm có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc nằm sâu trong khu dân cư.
Gây bức xúc cho người dân vừa bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là một trong những kết quả trong đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang, chú tại huyện Thường Tín.
giang sử dụng nhà riêng của mình tại thôn yên
Riêng của mình tại thôn Yên Phú làm nơi đánh bạc.
Tại đây Giang quay tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera.
Đồng thời cắt cử người trông xe, thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà.
Tại nhiều địa điểm khác nhau, di chuyển liên tục để tránh lực lượng chức năng.
Lợi dụng những ngày Tết, Giang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi.
Tại thời điểm các trinh sát công an huyện Thường Tín ập vào bắt quả tang.
Đã thu giữ hơn 200 triệu đồng tiền mặt tại chiếu bạc. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ 45 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an thành phố Hà Nội vừa phát đi thông báo truy tìm đối tượng cướp giật tài sản.
Tại tiệm vàng bạc Nam Thành có địa chỉ tại số 20 Ngọc Trì, phường Thạch Bàn, quận Long Biên, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 21 h 10 phút ngày 14 tháng 1, tại cửa hàng vàng bạc Nam Thành.
Một nam thanh niên vào cửa hàng yêu cầu anh Tạ Văn Đông, sinh năm 1993.
Là người bán hàng cho xem hai sợi dây chuyền vàng, ba chiếc nhẫn vàng để mua.
Khi anh Đông đặt dây chuyền và nhẫn lên mặt bàn.
Thì đối tượng đeo lên người rồi bỏ chạy ra cửa tàu thoát.
Đặc điểm đối tượng gây án.
Đối tượng nam thanh niên khoảng từ 25 đến 30 tuổi, dáng trung bình, cao khoảng 1m68.
Mắt hơi sâu, sống mũi cao, tóc cắt ngắn bình thường, mặc áo khoác gió màu đen.
Quần bò màu xanh, đi giày màu đen, nói giọng Bắc.
Đặc điểm tăng vật, phương tiện gây án.
Một chiếc nhẫn vàng tây màu vàng, mặt vuông có gắn một viên đá màu trắng.
Mặt trong của nhẫn có ký hiệu VN10K, trọng lượng khoảng 2,4 chỉ.
Một chiếc nhẫn vàng ý màu vàng, mặt vuông, có những viên đá nhỏ ở viên nhẫn.
Mặt trong của nhẫn có ký hiệu 750 Italia, trọng lượng khoảng 2,6 chỉ.
Một chiếc nhẫn vàng mặt vuông có chữ Phúc, mặt trong của nhẫn có ký hiệu 4 số 9.
Trọng lượng khoảng 2 chỉ.
Một sợi dây chuyền vàng tây dạng đốt màu vàng, cách ba đốt có một đốt màu trắng.
Mặt hình rồng, rỗng ruột, gần mắt khóa có ký hiệu VN, trọng lượng khoảng 5 chỉ.
Một sợi dây chuyền vàng tây dạng đốt màu vàng, cách hai đốt có một đốt hình Versace.
Rỗng ruột, gần mắt khóa có ký hiệu VN, trọng lượng khoảng 5 chỉ.
Một xe máy nhãn hiệu Honda Way S màu đỏ xám đen, biển kiểm soát 34R.
11659, số khung 4314 BI 0411436.
số máy jc bốn mươi ba e một triệu năm trăm bảy mươi chín nghìn tám trăm bảy mươi năm
Qua xác minh, xác định chiếc xe máy trên đã được bán cho người sử dụng trên địa bàn thành phố Hà Nội vào tháng 7 năm 2023.
Đề nghị người dân khi phát hiện đối tượng, tang vật và phương tiện gây án có đặc điểm như trên.
Thì tạm giữ ngay và thông báo cho phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội để phối hợp giải quyết.
điện thoại liên hệ sáu mươi chín hai trăm mười chín
69 219 6780 hoặc 035 397 2222, điều tra viên Trần Mai Hiền.